Thông tin từ Sở Y tế Hà Tĩnh vào tối ngày 8 tháng 6 cho biết là theo kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Hà Tĩnh.
Ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 và đây là ba mẹ con trong một gia đình.
Là F1 của ca bệnh số 9117 mới phát hiện vào sáng ngày 8 tháng 6.
Như vậy từ ngày 5 cho tới ngày 8 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã ghi nhận 13 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó, liên quan đến ca dương tính với SARS-CoV-2 là người làm việc trong Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Ngành y tế tỉnh này thông báo tìm người đến các địa điểm như sau.
Quán cắt tóc Mạo, đường Hải Thượng Lãn Ông, thành phố Hà Tĩnh từ 8 giờ cho tới 10 giờ ngày 3 tháng 6.
Điểm tắm nước ngọt công cộng của huyện quản lý biển Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà từ 18 h cho tới 18 h 45 phút ngày 3 tháng 6.
Quán Thanh Đèo, thôn Bắc Mới, xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân từ 19 đến 21 h ngày 3 tháng 6.
Nghĩa trang Đông Vịnh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An khoảng 17 h ngày 6 tháng 6.
Đề nghị những người đến các địa điểm và thời gian trên liên hệ ngay đến cơ quan y tế địa phương hoặc gọi đường dây nóng của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh 0961202026 để được tư vấn và hỗ trợ.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Tĩnh cũng có văn bản hỏa tốc về việc khẩn trương rà soát, xét nghiệm, cách ly các trường hợp từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Đề nghị các địa phương trên cần ra soát lập danh sách các trường hợp bệnh nhân người nhà đến thăm, người đến giao dịch.
Làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh từ ngày 1 tháng 6 cho tới nay để lấy mẫu xét nghiệm.
Ubnd huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa ban hành quyết định xử phạt hành chính 7,5 triệu đồng đối với linh mục Phạm Thế Hưng, quản xứ Dũ Thành, xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
đề nghị các địa phương trên cần ra soát lập danh sách các trường hợp bệnh nhân người nhà đến thăm người đến giao dịch bệnh nhân huyện kỳ anh tỉnh hà tĩnh
Rất nhiều bà con giáo dân đến nhà thờ mà không đeo khẩu trang y tế phòng dịch.